Vào ngày 24 tháng 6, người đứng đầu Ủy ban về pháp luật, hiến pháp và xây dựng nhà nước.
Thuộc Hội đồng Liên bang Thượng viện Nga, ông Andrei Klilas cho hay tất cả các quy định cần thiết.
Để đưa những kẻ tổ chức các cuộc nổi dậy ra trước công lý đều có sẵn trong bộ luật hình sự của Liên bang Nga.
Không cần phải sửa đổi luật hiện hành.
Trả lời câu hỏi của hãng thông tấn TASS về nội dung có cần sửa đổi khẩn cấp luật pháp.
Sau tuyên bố của Tổng thống Nga Vladimir Putin hay không.
Ông Klisa nhấn mạnh, Bộ luật hình sự hiện hành có tất cả các quy định cần thiết.
Để đưa những kẻ tổ chức các cuộc nổi loạn ra trước công lý.
Ông cũng cho biết thêm, Văn phòng Tổng công tố và Cơ quan An ninh Liên bang Nga.
Đã đưa ra các tiêu chuẩn pháp lý cho tất cả các vụ việc đã xảy ra.
Ông Klisa cho hay, Tổng thống Putin có quyền đưa ra những quyết định khó khăn nhất.
Để khôi phục luật pháp và trật tự ở Nga.
Phát biểu trên truyền hình vào ngày hôm qua liên quan cuộc nổi loạn vũ trang.
Do ông Yevgeny Prigozhin, người đứng đầu công ty quân sự tư nhân Wagner khởi xướng.
Tổng thống Putin tuyên bố rằng các cơ quan thực thi pháp luật Nga.
Sẽ có những hành động kiên quyết để lập lại trật tự.
Tổng thống Nga cam kết sẽ trừng phạt tất cả những ai tham gia cuộc binh biến.
Và cáo buộc đây là hành động phản quốc.